Ubnd tỉnh Đồng Nai đang chỉ đạo các ngành chức năng trong tỉnh đẩy nhanh tiến độ đo đạc và kiểm đếm diện tích đất của các tổ chức cá nhân trong vùng dự án sân bay Long Thành.
Dự kiến là đến quý 2 năm 2020, Đồng Nai sẽ hoàn thành chi trả toàn bộ tiền bồi thường cho người dân.
Sau khi nhận tiền đền bù, đầu quý 3 năm 2020, các hộ dân thuộc diện giải tỏa phục vụ dự án sân bay Long Thành giai đoạn 1 sẽ bắt đầu nhận đất tái định cư để xây dựng nhà ở mới.
Trong vùng dự án sân bay Long Thành hiện có hàng trăm thửa đất vắng chủ, ngành chức năng đang tích cực xác minh, liên hệ với chủ các thửa đất vắng để có thể sớm hoàn thiện hồ sơ.
Sân bay Long Thành là dự án trọng điểm quốc gia, được xây dựng trên diện tích hơn 5.000 ha và theo kế hoạch thì quý 1 năm 2021, dự án sẽ được khởi công. Tôi là ca sĩ Phi